Tại nhiều khu vực ở Hà Nội, thời tiết nắng nóng khiến nhu cầu sử dụng nước sạch tăng cao, trong khi lượng nước từ các nhà máy cung cấp hiện vẫn chưa đủ khả năng đáp ứng. Thị trường thanh toán không dùng tiền mặt, lĩnh vực được đánh giá là hết sức béo bở, lại rơi vào tay các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong khi các ngân hàng trong nước tập trung vào việc tăng phí thì thị trường thanh toán không dùng tiền mặt.
Béo bở thị trường thanh toán là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Theo tiến sĩ Bùi Quang Tín, chuyên gia lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Trong khi các ngân hàng trong nước vẫn đang loay hoay với việc thu phí.
Thì nhiều công ty nước ngoài thanh toán mở các ví điện tử chấp nhận không thu phí.
Hoặc thu ở mức thấp để tạo ra một hệ sinh thái lớn thu hút người dùng.
Lĩnh vực thanh toán đang cạnh tranh từng ngày, đặc biệt là thương mại điện tử phát triển.
Nếu ngân hàng không thay đổi cách thức sẽ mất thị phần ngay chính sân nhà.
Tiền ảo, tiền điện tử hay đồng tiền số là những cách gọi khác nhau cho một loại tiền mã hóa.
Nhờ vào phần mềm máy tính xuất hiện lần đầu tiên vào năm 2009.
Vụ lừa đảo liên quan đến tiền ảo iFan bị phát giác vừa qua tại tp hcm.
Chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm.
Tiền ảo và khoảng trống pháp lý là loạt bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Đến nay, thế giới ghi nhận sự tồn tại của hơn 3.000 loại tiền ảo khác nhau.
Tại Việt Nam, các loại tiền ảo thông qua quảng cáo từ các sàn giao dịch.
Cũng cho thấy khá đa dạng về chủng loại, giá trị lẫn mức độ chênh lệch sau quy đổi.
Lời cảnh tỉnh từ chính những người chơi là ở các sàn giao dịch trên mạng.
Bảng giá niêm yết cũng xanh đỏ hàng giờ.
Và giá trị tiền ảo không những chịu sự chi phối bởi các sự kiện kinh tế thế giới quan trọng.
Mà còn bị thao túng bởi các nhà đầu cơ lớn hay chính phủ.
Hàng nghìn hộ dân đồng bằng sông Cửu Long gánh chịu tai họa sạt lở.
Đang nằm trong vành đai sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Có nguy cơ xảy ra sạt lở bất cứ lúc nào.
Từng ngày từng giờ họ mong mỏi nhà nước thực hiện lời hứa.
Trích ngân sách dự phòng để thực hiện các công trình chống sạt lở cấp bách.
Ở đồng bằng sông Cửu Long.
Báo Lao động hôm nay có bài viết.
Đồng bằng sông Cửu Long mùa sạt lở, mong mỏi từng ngày của những người vô gia cư.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng bằng sông Cửu Long hiện có hơn 500 vị trí bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Với tổng chiều dài là 786 km, trong đó có 42 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Với tổng chiều dài gần 150 km, cần xử lý cấp bách với nguồn kinh phí là khoảng gần 7.000 tỷ đồng.
Trên báo Hà Nội mới có bài viết đáng chú ý.
Từ vụ việc phát hiện trung tâm ngoại ngữ hoạt động chui, có sự buông lỏng quản lý.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, hiện có khoảng 1.100 cơ sở đào tạo ngoài nhà trường.
Bao gồm các trung tâm bồi dưỡng văn hóa, kỹ năng, tư vấn du học, tin học.
Trong đó số trung tâm ngoại ngữ Anh, Pháp, Đức, Nhật chiếm tỷ lệ nhiều nhất.
Thực trạng trên đặt ra không ít thách thức trong công tác quản lý đối với các trung tâm ngoại ngữ.
Sự việc giáo viên thuộc cơ sở đào tạo của công ty MST có lời lẽ thô tục phản cảm với học viên.
Khiến dư luận bức xúc đã khép lại.
Song từ đây dư luận càng bất ngờ nghi ngại về công tác quản lý các trung tâm ngoại ngữ.
Bởi cơ quan chức năng phát hiện MST có tới 3 cơ sở đào tạo đang hoạt động chui.
Liệu có còn nhiều cơ sở đào tạo chui đang hoạt động và có chuyện buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng?
Mà trước hết là ngành giáo dục đào tạo. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.